Dự kiến từ tháng 7 tới, mỗi tuần sẽ có 1 triệu liều vaccine AstraZeneca về Việt Nam.
Đây là một chiến dịch tiêm vaccine phòng COVID-19 có quy mô lớn nhất trong lịch sử.
Mục tiêu trong năm nay là hơn 70 triệu người Việt Nam sẽ được tiêm phòng COVID-19.
Đây là một thách thức rất lớn vì trong hơn 3 tháng qua, Việt Nam mới chỉ tiêm được khoảng 2 triệu liều.
Trong đó khoảng 90.000 lượt người tiêm đủ hai mũi.
Như vậy còn khoảng 68 triệu người cần phải tiêm.
Điều này cũng đồng nghĩa hiện vaccine là từ khóa tâm điểm, một loại hàng hóa được săn đón nhất hiện nay.
Ngay lập tức trên thị trường đã xuất hiện những lời mời chào mua bán tiêm phòng các loại vaccine COVID-19 có dấu hiệu lừa đảo giả mạo.
Từ tháng 6, Bộ Y tế đã bắt đầu phát đi các thông báo cảnh báo về các lời mời chào tiêm chủng vaccine COVID-19.
Các đơn vị truyền thông báo chí cũng đã liên tục truyền đi cảnh báo này từ các cơ quan chức năng.
thế nhưng các lời mời chào tiêm chủng này cũng đã liên tục truyền đi cảnh báo này từ các cơ quan chức năng

Trong khi để đàm phán mua được các nguồn vaccine này từ các nguồn chính thống lại không hề dễ dàng và đơn giản.
Như vậy, việc đàm phán, vận chuyển, bảo quản cho tới tổ chức tiêm chủng là cả một quy trình rất chặt chẽ.
Người dân cần cảnh giác trước những lời mời đăng ký tiêm vaccine phòng covid mười chín lan truyền trên mạng xã hội.
Tin nhắn, tờ rơi và các hình thức quảng cáo khác.
Chỉ đi tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín tại các cơ sở y tế.
Cơ sở đào tạo y dược và các cơ sở điểm tiêm chủng đủ điều kiện hoạt động.
Khi phát hiện các thông tin liên quan đến tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín không rõ ràng.
Hoặc nghi ngờ có dấu hiệu lừa đảo, hãy báo ngay cho chính quyền địa phương hoặc cơ quan y tế địa phương.